Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh thông tin cho biết đang tạm giữ hình sự Đoàn Văn Tùng.
Nguyễn Văn Tân và Đoàn Văn Đinh cùng chú tại thị trấn Tân Biên, huyện Tân Biên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào đêm ngày 25 tháng 12 năm 2015, đang trên đường tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên đường 30 tháng 4.
Thị trấn Tân Biên ra quốc lộ 22B, tổ tuần tra gồm thiếu úy Phạm Thái Thạnh cùng đồng chí Dương Văn Đinh.
Bảo vệ dân phố, phát hiện Tùng chạy xe mô tô biển số Campuchia chạy nẹt pô lạng lách nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra hành chính.
Tùng dừng xe không xuất trình giấy tờ mà bỏ đi. Lúc này Tân và Linh là bạn đi nhậu cùng với Tùng.
Thấy Tùng bị giữ xe nên đến chỗ hỗ trợ ngăn cản, không cho tổ tuần tra đem xe về trụ sở.
Ngăn cản không được, cả nhóm dùng mũ bảo hiểm đuổi đánh tổ tuần tra.
Công an thị trấn đến hỗ trợ tổ tuần tra giữ Tùng và Tân, còn Linh bỏ trốn.
Đến ngày 26 tháng 12, công an đã bắt khẩn cấp Linh.